Tuy nhiên thì cuộc sống thì vẫn phải tiếp diễn và chúng ta thì cũng không thể không ra ngoài, phải không ạ?
Vậy thì phải làm thế nào để có thể đảm bảo được sức khỏe của quý vị ở trong thời tiết này?
Hãy cùng tìm hiểu trong bản tin ngày hôm nay.
Vâng, ngoài những lưu ý này thì còn có rất nhiều thông tin hấp dẫn khác.
Và không để quý vị và các bạn phải chờ lâu.
Ngay sau đây chúng ta sẽ cùng điểm qua một số tin chính.
Công an Hà Nam phát hiện.
Kiểm tra hai đối tượng.
Lưu giữ các tài liệu liên quan đến hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Một vụ hỗn chiến vừa được công an thị xã Phú Thọ.
Tỉnh Phú Thọ ngăn chặn kịp thời.
Thu giữ hàng chục hung khí nguy hiểm.
Xe buýt tự hành ART.
Sản phẩm được cho là tương lai của phương tiện vận tải công cộng vừa được Trung Quốc vận hành thử nghiệm.

Sau đây là nội dung chi tiết.
Ngày hôm qua, Công an huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với chính quyền thị trấn Đồng Văn.
Đã tổ chức kiểm tra hành chính tại nhà trọ của ông Tô Văn Tảo.
Trú tại thôn Đồng Văn, thị trấn Đồng Văn.
Phát hiện hai trường hợp lưu giữ các tài liệu liên quan đến hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Phạm Thị Hà sinh năm 1995.
Trú tại xã Bắc Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Và Tạ Tiến Công sinh năm 2000.
Trú tại xã Văn Am, huyện Ngọc Lạc, tỉnh Thanh Hóa.
Là hai người đang thuê trọ tại nhà của ông Tào.
Đang lưu trữ 19 đầu tài liệu về hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Và tài liệu liên quan đến việc sinh hoạt của hội thánh này.
Công an huyện Duy Tiên phối hợp với chính quyền thị trấn Đồng Văn.
Đã lập biên bản thu giữ số tài liệu trên.
Bước đầu Hà và Công thừa nhận.
Bản thân theo hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Thường tụ tập để sinh hoạt tôn giáo trái phép trên địa bàn huyện Duy Tiên.
Hiện công an huyện đang phối hợp với chính quyền thị trấn Đồng Văn.
Tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Giết hai cha con ở xã An Viên, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Sau 4 ngày tích cực điều tra.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ và vận động người nhà đối tượng.
Đến 13 giờ chiều ngày hôm qua.
Đối tượng Phạm Văn Sương, nghi can chính trong vụ án.
Đã đến công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên để đầu thú.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Sương khai nhận.
Sau khi giết hai bố con anh Nguyễn Văn Miên sinh năm 1970.
Và ông Nguyễn Văn Bé sinh năm 1947.
Sương đã đi xe máy đến nhà một người bạn tên Huy.
Ở huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Tại đây Sương đã để xe ở nhà Huy.
và đi nhờ một xe khác lên Lạng Sơn.
Sau đó nảy sinh ý định trốn vào miền Nam.
Rồi vượt biên sang Campuchia.
Tuy nhiên, sau khi được công an Hưng Yên tích cực vận động.
Sương đã quay lại công an huyện Tiên Lữ.
Để đầu thú và thành khẩn khai báo toàn bộ sự việc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định khởi tố đối tượng Phạm Văn Sương.
Và Phạm Thanh Sơn, con trai của Sương.
Về hành vi giết người.
Gần 40 con dao quắm cùng nhiều tiếp nước.
Được hai nhóm thanh niên ở thị xã Phú Thọ.
Tỉnh Phú Thọ chuẩn bị để thanh toán nhau.
Nhưng rất may là công an thị xã Phú Thọ.
Đã kịp thời chủ động.
Ngăn chặn, khống chế, bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Ngăn chặn không để xảy ra hỗn chiến.
Cụ thể vào trưa ngày 17 tháng 5.
Nguyễn Anh Nhật cùng với Vũ Ngọc Trung.
Nguyễn Đức Khánh và Trần Ngọc Anh.
Đi tìm Nguyễn Minh Tùng và Vũ Mạnh Hùng.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến phố Nguyễn Du thuộc phường Âu Cơ.
Nhóm của Nhật đã gặp Tùng cùng 6 đối tượng khác.
Mang theo tuyếp sắt đứng chờ sẵn ở đó.
Khi hai bên đang lời qua tiếng lại.
Chuẩn bị xô xát thì lực lượng công an thị xã Phú Thọ.
Đã có mặt kịp thời khống chế.
Bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Thu giữ 37 con dao quắm cùng nhiều tuyếp nước các loại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Bảng.
Tỉnh Hà Nam cho biết vừa triệt phá.
Ổ nhóm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Ở xã Tân Sơn và Tượng Lĩnh, huyện Kim Bảng.
Năm đối tượng gần 90 triệu đồng.
Và nhiều vật chứng liên quan đã bị thu giữ.
qua công tác nắm tình hình vào chiều mười bốn tháng năm
Công an huyện Kim Bảng phối hợp với công an xã Tân Sơn.
Bắt quả tang 15 đối tượng đang đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa.
Tại nhà Ngô Văn Trâm.
Trong đó Lê Văn Đức là đối tượng cầm cái.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 38 triệu đồng.
Cùng nhiều dụng cụ đánh bạc.
Khám xét người các đối tượng.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm hơn 49 triệu đồng.
Và nhiều vật chứng liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Điều tra làm rõ các đối tượng liên quan.
Chiều tối qua 17 tháng 5.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Và chức vụ công an thành phố Vĩnh Long.
Đã phát hiện và bắt quả tang một vụ vận chuyển.
Nhiều thùng thuốc thủy sản không có hóa đơn chứng tử.
Kiểm tra xe mô tô do Nguyễn Tấn Lực.
Chú tại huyện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh điều khiển.
Lực lượng công an phát hiện trên xe có 3 thùng hàng hóa.
Chứa 72 hộp thuốc thủy sản.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp tục kiểm tra kho hàng của Lực.
Tại đường Phạm Hùng, phường 9, thành phố Vĩnh Long.
Lực lượng công an thu giữ thêm hàng trăm kg thuốc thủy sản.
Cùng nhiều máy móc dùng để in ấn, đóng gói bao bì.
Số hàng hóa này đều không có giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản.
Tạm giữ tất cả số hàng hóa nói trên.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại An Giang.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Tịnh Biên.
Vừa phối hợp cùng trạm kiểm soát biên phòng.
Cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội Biên phòng An Giang.
Bắt giữ một xe ô tô vận chuyển trái phép.
Một lượng lớn gỗ chắc.
Cụ thể vào sáng 16 tháng 5.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô.
Mang biển kiểm soát Campuchia.
Chạy tuyến Phnom Penh đi thành phố Hồ Chí Minh.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có vận chuyển.
Hơn 3,2 tấn gỗ chắc.
Các đối tượng vận chuyển gỗ là Lý Thành Nhân.
Ở tỉnh Vĩnh Long, Võ Hoài Thanh ở tỉnh Tiền Giang.
Và một đối tượng người Campuchia.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Đã lập biên bản tạm giữ người, phương tiện.
Và tang vật, đồng thời tiến hành.
Các biện pháp xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV và chương trình sẽ được tiếp tục với tiểu mục Thời sự qua báo chí. Xin mời anh Anh Vũ. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Linh Chi. Và ngay bây giờ hãy cùng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong các báo số ra sáng nay. Thưa quý vị, tại công trình đào đường đặt hệ thống thoát nước nằm trên đường Phan Chu Trinh, thành phố Buôn Ma Thuột, không hiểu nhà thầu thi công có đảm bảo chất lượng hay không.
Nhưng sau khi hoàn trả mặt bằng.
Một thời gian ngắn đã xảy ra sụt lún, hư hỏng.
Nguy cơ mất trật tự an toàn giao thông.
Đã xảy ra trên một số tuyến đường này.
Không chỉ có đoạn đường Phan Chu Trinh.
Đã đang xảy ra tình trạng trên.
Mà hiện nay trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắc.
Còn rất nhiều đoạn đường bị sụt lún.
Do cách thi công của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng.
Và cầu đường Hoàng Nam.
Việc thi công không thực sự khoa học.
Việc san lấp lu nén hoàn trả lại mặt bằng không đảm bảo.
Không chỉ gây ra tình trạng ô nhiễm môi trường.
Do bụi bẩn.
Vào những ngày nắng.
Mà còn tiềm ẩn nguy hiểm cho người, xe.
Khi tham gia lưu thông.
Bởi các hố sụt lún sau những cơn mưa to.
Trong quá trình thi công.
Anh thấy không có tưới nước.
Không có dọn dẹp.
Những khối đất đá dư thừa.
Để ảnh hưởng tới cái khói bụi.
Người đi đường.
Đá dâm nó văng ra đường.
Người đi phải tránh né.
Mình thấy như vậy là nó không có bài bản.
Trong cái công việc làm đào đường.
Sau khi hoàn trả mặt bằng á.
Thì cái đường mà đào á.
Qua một ngày sau.
Thì thấy cái hiện trạng nó võng thôi.
Rồi bắt đầu 1-2 ngày sau.
Thì hiện trạng nó lún nó sẽ nhiều hơn.
Và nếu mà lún sâu như vậy thì đương nhiên.
Cái việc giao thông nó sẽ ảnh hưởng.
Nó nguy hiểm tới người dân đi đường.
Về chất lượng thi công.
Thì bên ban đã thuê cái đơn vị tư vấn giám sát.
Là kiểm tra hàng ngày.
Đến công trường.
Thì theo cái quy trình.
Mà được các bên chấp thuận.
Thì tư vấn giám sát.
Là làm cái nhiệm vụ đấy.
Thường là bên ban không giám sát.
Thường xuyên nhưng mà.
Tư vấn ngoài hiện trường sẽ có.
Cái nhiệm vụ làm cái đó.
Bên ban thì không không có.
Đứng ở hiện trường thường xuyên.
Thì không người dân.
Nói vậy thì bên.
Ban kiểm tra lại cái hồ sơ xem như thế nào.
Một cái hồ sơ mà làm cái đường đấy.
Thì có đúng quy trình không?
Kiểm tra lại cái bên tư vấn giám sát của nhà thầu.
Tình trạng thi công các công trình giao thông.
Không đảm bảo vệ sinh môi trường.
Đặc biệt là công đoạn san lấp hoàn trả mặt bằng.
Không được xem trọng.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Gây bức xúc trong nhân dân.
Đã được các cơ quan truyền thông phản ánh nhiều lần.
Nhưng vẫn rơi vào tình trạng bắt cóc bỏ đĩa.
Dư luận đang đặt ra câu hỏi.
Phải chăng việc xử lý vi phạm không nghiêm?
Chế tài không đủ sức gian đe.
Là một trong những nguyên nhân.
Khiến tình trạng trên.
Vẫn diễn ra ở hầu khắp các địa phương.
Vì thế các chủ đầu tư.
Các đơn vị thi công.
Vẫn được thể hết lần này đến lần khác.
Biện minh cho việc làm của họ.
Bằng cách cho kiểm tra, rút kinh nghiệm.
Bụi bẩn và nguy cơ.
Tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Thì đương nhiên đã có người dân hứng chịu.

Nếu tài xế xe con không đánh lái kịp.
Rất có thể một vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng đã xảy ra.
Khi một lái xe container cho xe chạy ngược chiều.
Trong thời điểm có nhiều phương tiện đi lại.
Sự việc xảy ra vào trưa 16 tháng 5.
Trên quốc lộ 5 đoạn thuộc địa phận.
Quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Và đã được camera hành trình của một xe ô tô ghi lại.
Chia sẻ trên mạng xã hội.
Thu hút sự chú ý của nhiều người.
Hình ảnh từ clip cho thấy xe ô tô.
Đang di chuyển trên quốc lộ 5.
Thì bất ngờ phát hiện một xe container.
Kéo theo rơ móc chở theo nhiều thanh sắt lớn.
Đang di chuyển ngược chiều đối diện ngay trước đầu xe.
Lái xe ô tô đã nhanh chóng đánh lái.
Để tránh xe container.
Rất may pha xử lý kịp thời của tài xế ô tô.
Đã tránh được vụ va chạm đấu đầu giữa hai xe.
Hành động liều lĩnh và vô ý thức.
Khi điều khiển xe container chạy ngược chiều.
Rất đáng lên án khi coi thường tính mạng.
Gây nguy hiểm cho chính mình và những người xung quanh.
Cho trẻ nhỏ điều khiển xe máy.
Được ví như giỡn với tử thần.
Khi vừa gây nguy cơ cho người khác.
Vừa có thể làm hại cho chính mình.
Tuy nhiên, đó có lẽ không phải là suy nghĩ của một đôi nam nữ.
Ở Hà Nội khi liều lĩnh cho một bé trai.
Chỉ mới 3, 4 tuổi cầm lái xe máy.
Chở đi dạo phố.
Hình ảnh ngay lập tức đã gây bức xúc trong cộng đồng mạng.
Đoạn clip được chia sẻ vào tối ngày 16 tháng 5.
Khi một bé trai cầm lái chiếc xe máy.
Bằng cả hai tay.
Chở một đôi nam nữ như là bố mẹ của đứa trẻ.
Cả ba đều không đội mũ bảo hiểm.
Người đàn ông trong clip để đứa trẻ cầm lái.
Còn bản thân thì thản nhiên hút thuốc lá.
Và thi thoảng hướng dẫn cho đứa trẻ cách bấm còi tăng ga.
Clip khiến cư dân mạng bức xúc.
Bởi sự nguy hiểm.